Thưa quý vị khán giả, thuốc điều trị COVID-19 đang trở thành mặt hàng hot và được nhiều người săn lùng.
Mặc cho nguồn gốc và chất lượng thực sự của các sản phẩm này không có ai đứng ra đảm bảo.
Và đến thời điểm hiện tại thì Bộ Y tế vẫn chưa cấp phép nhập khẩu và lưu hành các loại thuốc điều trị COVID-19 trên thị trường.
Không khó để tìm những chợ thuốc trên không gian mạng như thế này.
Đủ các loại thuốc điều trị COVID-19, trong đó có mặt hàng hot nhất là Monupiravir.
Được quảng bá xuất xứ ở Ấn Độ hoặc Mỹ.
Tuy nhiên, về chất lượng thì không thể kiểm chứng. Molnupiravir này thì cũng em thấy cũng có rất nhiều loại ấy. Thì thuốc của anh là xuất xứ như nào anh? Cái này của em là hàng nội địa, xách tay thì ấn về, có mà vạch chỉ định đầy đủ, nguồn gốc rõ ràng. À, thế giá thì bao
Không chỉ giao bán với giá cao, những người bán thuốc cũng sử dụng nhiều thủ đoạn tinh vi.
Để tránh bị kiểm tra, phát hiện từ cơ quan chức năng.
Bạn bán thuốc điều trị COVID-19 là giá như nào bạn nhỉ?
1,1 triệu chị.
Bên bạn có số lượng lớn không?
nhưng mà cái hàng này là thuốc sách tay hay là như thế nào bạn
dạ đúng rồi đúng rồi chị
nó là tên khác nhau chứ chứ một tên thì đâu có nhiều loại được đâu
Khác nhau á chị, chứ một tên thì đâu có nhiều loại được đâu. À. Chị nhắn tin vô Zalo đi, em gửi cho chị coi.
Tạo qua các trang mạng, nhiều địa chỉ còn giới thiệu các loại thuốc kháng virus dạng viên.
Và dạng siro dùng được cho trẻ em từ 6 đến 12 tuổi.
Theo bác sĩ Nguyễn Trung Cấp, Phó Giám đốc Bệnh viện Bệnh nhiệt đới Trung ương.
Các loại thuốc uống để ức chế virus cho đến nay vẫn chưa có kết quả rõ ràng.
Và bản thân các nghiên cứu còn mâu.

Người dân mà tự mua và tự uống không theo hướng dẫn của nhân viên y tế.
Thì nó sẽ xảy ra các tình huống.
Thứ nhất là người ta sẽ uống khi chưa cần thiết.
Ví dụ như là có một số người nghĩ rằng bình thường mỗi ngày uống một viên.
Thì sẽ phòng là không bị lây nhiễm.
Cái điều đấy thì nó gần như là nó chưa có nghiên cứu nào chứng minh.
Các cái thuốc có cái tác dụng như vậy.
Thứ hai là gì?
Là dùng không đúng cái chỉ định.
Thì đôi khi bất cứ một cái thuốc nào.
Thì nó đều có những cái tác dụng tốt mà mình mong muốn.
Nhưng nó cũng có những tác dụng phụ mà mình không mong muốn.
Thế nếu như chúng ta mà chỉ định không đúng.
Thì đôi khi cái tác dụng không mong muốn ấy.
Nó còn lớn hơn cả cái tác dụng mình mong muốn.
Tức là gì, tác hại của nó gây ra còn lớn hơn ích lợi của nó đem lại.
Thế cho nên luôn luôn khi mà chỉ định thuốc.
Thì người thầy thuốc phải cân nhắc xem cái ích lợi của cái thuốc ấy đem lại.
Nó phải vượt trội.
So với nguy cơ của thuốc ấy gây ra.
Bên cạnh đó, các thuốc điều trị covid mười chín.
Thì một số thuốc đã có tác dụng nghiên cứu rất lớn.
Chứng minh là hiệu quả rất tốt.
Nhưng được sử dụng trong giai đoạn điều trị nặng về sau.
Như corticoid, kháng đông, phục hồi.
Còn các loại thuốc để ức chế virus dùng trong giai đoạn sớm.
Cho đến nay, hiệu quả chắc chắn chỉ có kháng thể đơn dòng.
Thế nhưng, bắt buộc phải tiêm truyền tại bệnh viện.
Chứ không tiêm truyền tại nhà.
Vì rằng các nghiên cứu nó còn rất nhỏ.
Cho nên người ta vẫn phải đợi.
Các nghiên cứu lớn hơn.
Và vì vậy cho nên các thuốc ấy hầu hết các nước.
Đều phê duyệt ở dạng phê duyệt có điều kiện.
Hoặc là phê duyệt khẩn cấp, tức là dùng thử.
Theo tôi được biết là một số thuốc đã từng được nhiều nước.
Phê duyệt dùng thử sau đó thì họ lại rút.
Họ không cho dùng nữa bởi vì những nghiên cứu sơ bộ của họ.
Cho thấy là nó không đạt được cái kỳ vọng như mong muốn.
Thế cho nên là cho đến bây giờ các loại thuốc.
Mà dùng thử nghiệm như vậy thì đều vẫn được.
Ngành y tế kiểm soát.
Chưa được cấp phép để mà lưu hành.
Tự do ngoài cộng đồng để cho người dân tự mua.
Đồng thời, các chuyên gia y tế cũng đưa ra lời khuyên.
Về nhóm các thuốc không nên dự phòng.
Không nên tự điều trị đó là thuốc kháng sinh.
Kháng viêm, kháng virus.
Mọi chỉ định điều trị của bác sĩ.
Cần cá thể hóa và phù hợp với từng bệnh nhân.
Nên người dân hết sức lưu ý không tự tiện mua và dùng thuốc.
Sẽ gây ra nhiều biến chứng nguy hiểm.